Thay vì phải lang thang bán hàng rong, nhặt rác hay rơi vào các tệ nạn xã hội. Mời quý vị cùng ghé thăm ngôi trường này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Trong khuôn viên bãi đỗ xe của Pháo đài Đỏ ở thủ đô New Delhi, khoảng 80 em nhỏ đang ngồi ngay ngắn, chuẩn bị sẵn sàng cho giờ học buổi chiều. Ngôi trường đặc biệt này là dự án do anh Than Singh, một cảnh sát, khởi xướng từ năm 2015 với mục đích hỗ trợ những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn được tiếp cận với giáo dục miễn phí. Tôi muốn dạy những trẻ em có rất ít cơ hội trong cuộc sống. Điều quan trọng là tôi có thể làm gương tốt cho.
Lớp học bắt đầu lúc 3 giờ và kết thúc vào 5 giờ 30 chiều. Trường mở cửa tất cả các ngày trong tuần, kể cả Chủ nhật. Học sinh ở đây đều trong độ tuổi từ 3 đến 15 tuổi, hầu hết chưa từng được học đọc, viết hay làm toán.
Các em tỏ ra rất nhiệt tình và háo hức với các bài học bởi biết rằng trường học là nơi trao cho mình cơ hội theo đuổi một tương lai tươi sáng hơn.
Cha mẹ cháu quá nghèo, không có đủ tiền đóng học.
Phí, mua đồng phục và sách vở. Nếu không có ngôi trường này, cháu sẽ không có cơ hội học hành.
Cháu muốn mai này được làm cảnh sát giống như chú Tham Sinh. Điều này chỉ có thể thực hiện được vì chúng cháu có giáo viên rất tốt. Họ đã dạy chúng cháu rất nhiều.
Đặc biệt, trải nghiệm học tập ở đây vượt qua khuôn khổ những cuốn sách.
Ngoài những bài học văn hóa trên lớp, các em còn cùng với giáo viên xây dựng nhiều vở kịch về các vấn đề xã hội như nghèo đói, tệ nạn.
Hay mối nguy hại của ma túy và chất gây nghiện.
Ban đầu có một số em nghiện nhai thuốc lá, vì thế mà chúng tôi thực hiện vở kịch này để làm rõ thực tế là ma túy rất nguy hiểm.
Bạn có thể nhanh chóng bị nghiện và thậm chí phạm tội.
Tất cả học sinh được cung cấp bữa trưa miễn phí do một ngôi chùa gần đó hỗ trợ. Đối với nhiều em, đây là bữa ăn nóng duy nhất trong ngày.
Trường hoạt động thông qua sự quyên góp từ nhiều nhà hảo tâm.
Với sự giúp đỡ của khoảng 50 tình nguyện viên, các giáo viên cũng trực tiếp đến nhà thuyết phục phụ huynh để các em được đi học.
Các em học sinh rất ham học, chúng muốn tôi dạy cho chúng mọi điều tôi biết. Bọn trẻ có những ước mơ lớn và thực sự muốn làm nên điều gì đó trong đời.
Dự án còn có sự hỗ trợ của nhiều tài xế lái xe tuk tuk. Họ đưa đón trẻ em đi học miễn phí, dù phần lớn trong số họ có mức thu nhập rất thấp.
Bản thân không được đi học nên tôi rất mừng khi thấy bọn trẻ đến trường. Tôi hy vọng sau này chúng sẽ không phải lái xe tuk tuk để kiếm sống.
Với những nỗ lực của mình, anh Than Sinh cùng nhóm tình nguyện viên hy vọng các em nhỏ sẽ có thể trở thành thẩm phán, bác sĩ hay cảnh sát, tìm được một công việc trả lương cao. Giáo dục sẽ giúp các em thoát nghèo và có tương.